Năm 2019, du lịch Việt Nam phấn đấu đón khoảng 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt trên 700.000 tỷ đồng.
Ngành du lịch quyết tâm về đích trước một năm so với mục tiêu tại nghị quyết số 08 của Bộ Chính trị.
Về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Để bước đầu hoàn thành mục tiêu trên, riêng 4 tháng đầu năm 2000.
Việt Nam đã đón gần 6 triệu lượt khách quốc tế, cao hơn 7,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng cục Du lịch Việt Nam vừa công bố các số liệu liên quan đến khách du lịch tại Việt Nam.
Trong 4 tháng đầu năm 2019.
Cụ thể, lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong 4 tháng đầu năm đạt gần 6 triệu lượt.
Cao hơn 7,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, chỉ tính riêng tháng 4 được coi là dịp cao điểm của các kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thì con số khách du lịch quốc tế tới Việt Nam là khoảng gần 1,5 triệu lượt.
Cao hơn 9,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với du khách nội địa, từ tháng 1 đến hết tháng 4 đạt khoảng 31,5 triệu người.
Trong đó gần 16 triệu là khách lưu trú.
Và tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 227.000 tỷ đồng, tăng 8,91% so với cùng kỳ năm 2018.
Với lượng khách ngày càng tăng như vậy, hơn bao giờ hết.
Việt Nam cần phải nhanh chóng hoàn thiện và nâng cao hơn nữa về cơ sở lưu trú và chất lượng dịch vụ.
Để chuẩn bị cho cái việc đón những lượng khách tăng trưởng cao trong mấy năm vừa qua.
Thì ngành du lịch đã có nhiều cải thiện, đặc biệt là về cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng đều đã thay đổi.
Hiện nay cái lượng khách sạn để có thể đón khách đến Việt Nam thì không phải là 15 triệu rưỡi như năm vừa rồi.
Và chúng ta hoàn toàn có thể đón được 30 triệu khách vẫn đủ chỗ.
Cho nên về cái chỗ nghỉ, chỗ khách sạn thì chúng ta không lo lắng.
Cái mà lo lắng để phục vụ cho khách nhiều hơn đó là cái nguồn nhân lực du lịch.
Chúng ta thiếu và yếu, cho nên cần phải tăng cường hơn nữa cái lực lượng lao động trong lĩnh vực du lịch.
Để đảm bảo chúng ta có thể phục vụ tốt nhất.
Khi mà khách tập trung đến Việt Nam.
Với lượng khách du lịch quốc tế và nội địa đều tăng, đây là tín hiệu đáng mừng.
Du lịch Việt Nam hoàn toàn tự tin có thể đạt được mục tiêu đón 18 triệu lượt khách du lịch quốc tế trong năm nay.